Ở vùng cao của tỉnh Lào Cai, để trẻ em có thể đi học biết chữ thì các thầy cô giáo phải mang lớp học đến tận các thôn bản, cho dù đó là nơi xa xôi heo hút nhất.
Ở những nơi không có điện, có nước nhưng vẫn phải có điểm trường.
Và những con chữ đầu tiên đã đến với trẻ em vùng cao bằng cả tấm lòng của người thầy cắm bản.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại điểm trường mầm non Bản Cam, xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Đây là những hình ảnh hàng ngày của hai cô giáo Hường và Thủy cắm tại điểm trường Bản Cam thuộc trường mầm non Ban Mai, xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng.
Lớp học có 15 học sinh nhưng có đến 5 em từ 2 tuổi trở xuống.
Do vậy, việc nhớ nhà, nhớ mẹ thường xuyên diễn ra.
Chỉ cần thấy có ai đó đi qua giống người thân là các em lại òa khóc, nên các cô phải thay phiên nhau dỗ dành.
Có cháu 2 tuổi, 3 tuổi kiểu xa nhà, xa bố mẹ một tuần nhớ bố nhớ mẹ.
Đêm các cháu thường là các cháu vẫn hay khóc.
Đêm 2, 3 giờ sáng thì các cháu dậy, các cháu tự chạy ra ngoài sân, các cháu khóc.
Thế là chúng tôi lại phải dậy, chúng tôi gọi các cháu vào.
Có cháu 2 tuổi còn chưa cai sữa mẹ đâu ạ.
Cứ đi ra lớp này chúng tôi từ thứ hai thứ sáu chúng tôi cai được sữa các cháu rồi.
Thế nhưng mà thứ bảy chủ nhật ở nhà với bố mẹ thì là bố mẹ về nhà lại cho bú lại.
Cứ đến thứ hai xuống thì các cháu lại khóc.
Điểm trường mầm non Bản Cam cũng là điểm trường đầu tiên và duy nhất của tỉnh Lào Cai.
Thực hiện mô hình bán trú cả ngày lẫn đêm cho học sinh.
Nguyên nhân bởi điều kiện địa hình khó khăn.
Nếu để các em về thì hôm sau sẽ không có ai đi học nữa.
Do đó, nhà trường đã phân công hai cô giáo cắm bản cả tuần để chăm sóc các em.
Đây cũng là những thiệt thòi của những người giáo viên khi phải xa gia đình.
Đường đi lại khó khăn, thiếu nước, thiếu điện.
Các cô ban ngày là thầy, ban đêm lại là mẹ, chính những học sinh của mình. Ngày xưa là còn có một con đường nó hỏng cơ thì họ mới sửa lại thôi ạ. Thì rất là khó khăn. Nhiều hôm nắng mưa là tôi phải để xe ở dưới chân dốc đấy ạ. Thì tôi đi bộ lên. Còn xe thì để dưới chân dốc. Đến cuối tuần tôi mới đi xuống, đi bộ xuống để.
Xe mang về. Thì chúng tôi rất là vất vả. Một cô thì phải bế cháu, vừa nấu cơm vừa bế cháu, một cô thì dạy dỗ các cháu. Đây là điểm trường có lẽ là duy nhất trong cả nước là thực hiện cái mô hình bán trú.
Nhưng không phải là dân nuôi mà là các cô nuôi là chính.
Lớp có đến 5 cháu là 2 tuổi.
Nên là cái số trẻ ra lớp nó không đồng đều.
Mà các cháu thì nhỏ nên khi chăm sóc các cháu thì cũng gặp nhiều khó khăn.
Ví dụ như nhớ nhà hay khóc hoặc là cũng có những lúc ốm đau.
Khó khăn là vậy, nhưng bằng tình yêu nghề, yêu trẻ.
Các cô giáo ở đây vẫn không ngừng nỗ lực.
Cho các em những con chữ đầu đời, những bữa cơm ấm áp, chan hòa tình yêu thương.